Kính thưa quý vị, ngày 8 tháng 8, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý 36 đối tượng dương tính với chất ma túy ở quán bar trên địa bàn.
Khoảng 0 giờ 15 phút sáng cùng ngày, Công an quận Tân Phú kiểm tra hành chính quán bar New Club trên đường Thành Công, phường Tân Thành, quận Tân Phú, phát hiện 36 đối tượng dương tính với ma túy.
Thời điểm này trong quán bar có rất đông khách.
Qua test nhanh ma túy đối với 90 khách và 32 nhân viên của quán bar, lực lượng chức năng xác định 36 người có kết quả dương tính với ma túy.
Hiện lực lượng chức năng sàng lọc những người liên quan và làm rõ những sai phạm của quán bar để xử lý theo quy định.